Bộ Quốc phòng đã tổ chức họp báo quý 3 năm 2018 để giới thiệu những thành tựu tiêu biểu của Bộ đội Biên phòng.
Các hoạt động hướng tới kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống Bộ đội Biên phòng.
Năm 1959, năm 2019 và 30 năm ngày biên phòng toàn dân.
Trải qua 60 năm xây dựng và trưởng thành, các thế hệ cán bộ, chiến sĩ bộ đội biên phòng.
Luôn phát huy bản chất tốt đẹp, truyền thống vẻ vang của quân đội nhân dân Việt Nam.
Thực hiện tốt nhiệm vụ là lực lượng nòng cốt bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới quốc gia.
Cũng như xây dựng thế trận biên phòng toàn dân vững mạnh.
Cụ thể, đã triển khai các phong trào như mái ấm và bò giống cho người nghèo nơi biên giới hải đảo.
Thầy giáo quân hàm xanh nâng bước em đến trường, đồng hành cùng phụ nữ biên cương.
Nhờ đó đời sống của người dân biên giới được nâng lên.
Đặc biệt là công tác đối ngoại qua các chương trình giao lưu biên giới, kết nghĩa bản bản.
Đã thắt chặt tình đoàn kết hữu nghị giữa lực lượng bộ đội biên phòng Việt Nam với lực lượng biên phòng nước bạn.
Góp phần xây dựng biên giới hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển.
Hướng tới kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống bộ đội biên phòng.
Sẽ có rất nhiều các chương trình ý nghĩa được tổ chức như giao lưu hữu nghị quốc phòng biên giới Việt Nam Trung Quốc, Việt Nam, Lào, Campuchia.